Tôi là Dương Trang, người sẽ đồng hành cùng với quý vị trong bản tin ngày hôm nay.
Thưa quý vị, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã ra quyết định bổ sung quyết định khởi tố vụ án hình sự môi giới hối lộ.
Quy định tại điều số 365 Bộ Luật Hình sự xảy ra tại Bộ Ngoại giao Hà Nội và các tỉnh thành phố.
Đồng thời ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét chỗ ở và nơi làm việc đối với 7 bị can.
Theo đó, Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an khởi tố về tội nhận hối lộ, quy định tại Điều 354 Bộ Luật Hình sự đối với ba bị can.
Vũ Hồng Quang, sinh năm 1977, Phó trưởng phòng Vận tải hàng không, Cục Hàng không Việt Nam, Bộ Giao thông Vận tải.
Vũ Ngọc Minh, sinh năm 1961, nguyên cán bộ Đại sứ quán Việt Nam tại Angola.
lý tiến hùng sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi bảy
Một nghìn chín trăm sáu mươi chín, nguyên cán bộ Đại sứ quán Việt Nam tại Nga, hiện là chuyên viên vụ khoa học công nghệ và môi trường, Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an khởi tố về tội đưa hối lộ, quy định tại Điều 364 Bộ Luật Hình sự đối với ba bị can.
Nguyễn Thị Hiền, sinh năm 1987, lao động tự do.
Đào Minh Dương, sinh năm 1971, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Visasun.
Nguyễn Thế Dũng, sinh năm 1980, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn du lịch thương mại Sang Trọng.
Bên cạnh đó, Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an khởi tố về tội môi giới hối lộ, quy định tại Điều 365 Bộ Luật Hình sự đối với Phạm Thị Kim Ngân, sinh năm 1982, cán bộ phòng trị sự, tạp chí Thanh tra, Thanh tra Chính phủ.
Còn tại Cà Mau, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cà Mau vừa ra quyết định khởi tố bị can, thực hiện lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Trần Như Ý, trú tại xã Khánh An, huyện U Minh về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo điều tra ban đầu, lợi dụng vào việc là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn dịch vụ thương mại Italia có địa chỉ tại khóm 5, phường 1, thành phố Cà Mau, hoạt động ngành nghề kinh doanh bất động sản, dịch vụ làm giấy tờ đất, môi giới bất động sản.
Từ ngày 5 tháng 8 năm 2020 đến ngày 29 tháng 9 năm 2020, Ý đưa thông tin gian dối trong việc mua suất tái định cư, bơm nền, nâng thổ cư, xóa nợ tiền sử dụng đất ở đô thị để tạo lòng tin cho một người dân ở phường 1 thành phố Cà Mau và yêu cầu nạn.
Tiền tài sản làm chi phí. Tuy nhiên, Ý không thực hiện và đã chiếm đoạt số tiền hơn 2 tỷ đồng sử dụng vào mục đích cá nhân. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai vừa ra quyết định khởi tố, bắt tạm giam đối tượng Hoàng Vĩnh An, trú tại tỉnh Đồng Nai để điều tra về hành vi vi phạm quy định về bảo vệ động vật nguy cấp quý hiếm.
Lực lượng phối hợp công an huyện Trảng Bom, hạt kiểm lâm liên huyện Trảng Bom thống nhất bắt quả tang Hoàng Vĩnh An đang nuôi và nhốt trái phép 13 cá thể gồm mèo rừng, khỉ đuôi dài, trăn đất, cu ly nhỏ và kỳ đà vân là các loại động vật rừng nguy cấp quý hiếm.
An khai nhận từ tháng 7 năm 2022 đến ngày bị bắt, thông qua mạng xã hội Facebook đã mua các loại trên với giá từ 270.000 đến 1,4 triệu đồng một con rồi nuôi nhốt bán lại kiếm lời.
hiện vụ việc đang được cố gắng
An huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai tiếp tục điều tra mở rộng.
Liên quan đến tình hình giá cước vận tải và các loại phụ thu của các hãng tàu.
Lãnh đạo Cục Hàng hải Việt Nam cho biết giá cước vận tải biển quốc tế đã bắt đầu gia tăng.
Trên toàn thế giới từ cuối năm 2020 do biến động của dịch bệnh COVID-19 tác động.
Đến chuỗi cung ứng toàn cầu, đặc biệt là tuyến vận tải đi châu Âu và châu Mỹ.
Giá cước đạt đỉnh cao nhất vào tháng 9 năm 2021 và giảm dần, đến nay mức giá giảm khoảng 50.
So với thời kỳ đỉnh điểm và vẫn đang có xu hướng giảm.
Đối với giá cước vận tải nội địa cũng giữ ổn định do mức độ cạnh tranh trên thị trường nội địa còn gay gắt.
Để có giải pháp hạn chế hãng tàu tăng giá cước vận tải và tăng cường công tác kiểm tra giám sát.
Việc niêm yết giá, Cục Hàng hải Việt Nam đã phối hợp với Cục xuất nhập khẩu, Bộ Công Thương.
Cục Quản lý Cạnh tranh và Bảo vệ người tiêu dùng Bộ Công Thương, Cục Quản lý giá Bộ Tài chính.
Thực hiện các đợt kiểm tra về giá, phụ thu ngoài giá dịch vụ vận chuyển hàng hóa container bằng đường biển.
Trong những ngày vừa qua, trên mạng xã hội xuất hiện nhiều thông tin khan hiếm vé máy bay dịp Tết.
Chỉ còn vé hạng thương gia. Và trước những thông tin đó thì Cục Hàng không Việt Nam khẳng định.
Vé máy bay dịp Tết vẫn còn rất nhiều, đủ để đáp ứng nhu cầu đi lại của người dân.
Tuy nhiên thì Cục Hàng không Việt Nam cũng khuyến cáo hành khách nên đặt vé sớm để có mức giá hợp lý.
Dù còn gần 2 tháng nữa mới đến Tết Nguyên đán Quý Mão 2023, nhưng thị trường vé máy bay Tết đang nóng dần.
Ghi nhận tại sân bay Nội Bài thời điểm này, lượng hành khách đến và đi đã rất đông đúc, nhộn nhịp.
Để tạo điều kiện thuận lợi cho hành khách, các hãng hàng không cũng phân bổ giá vé theo điều kiện thị trường.
Theo hướng duy trì giải giá vé rộng với những mức giá linh hoạt, ưu đãi.
Nói chung chuyến bay trong thành phố Hồ Chí Minh cô ra Hà Nội thấy cũng nhộn nhịp, mà từ ở Hà Nội bay vào thành phố Hồ Chí Minh cô thấy cũng rất là nhộn nhịp.
Từ khi mà qua cái đợt dịch Covid-19 tới giờ, nói chung mở cửa các khách du lịch này cô thấy rất là đông, nhộn nhịp.
Từ thành phố Hồ Chí Minh tôi ra đây á, là kiểu như vé là lúc thời điểm nó có thấp hơn, còn từ bây giờ là Hà Nội vào thành phố Hồ Chí Minh thì cao hơn tí, chung cao hơn 200.000.
Tình trạng giá vé thì có tăng nhưng mà cũng không.
Không đáng kể.
Lượng khách có vào truy cập vào mua vé trên online cũng tương đối nhiều.
Nhưng mà cơ bản là chúng tôi vẫn là mua được vé để đi trong dịp này.
Cục Hàng không Việt Nam cũng yêu cầu các hãng hàng không bố trí nguồn lực tăng cường khai thác các chuyến bay.
Các hãng hàng không như Bamboo Airways, Vietjet Air và Viettravel Airlines cũng tăng tải từ 15.

Cục hàng không cũng cho biết đang quản lý chặt việc công bố giá vé của các hãng hàng không để đảm bảo không vượt quá không quy định hiện hành.
Trường hợp hành khách phát hiện hãng hàng không mở bán vé vượt không giá quy định, thông báo cho Cục Hàng không Việt Nam sẽ lập tức tổ chức các đoàn thanh kiểm tra, xử lý nghiêm vi phạm nếu có.
Trong cái chỉ thị mà như tôi vừa đề cập ấy, thì cũng nhắc đến hãng không phải công bố giá vé cách công khai minh bạch.
Và tất nhiên là không được vượt cái trần giá vé mà theo quy định của nhà nước.
Thì còn trong cái khoảng mà giá trần đó thì các hãng có thể linh động để bán với các mức giá khác nhau.
Tùy theo giờ, tùy theo ngày, đông hay gì thì các hãng họ sẽ căn cứ vào cái nhu cầu của thị trường để bán các loại các cái dải giá khác nhau.
Nhưng mà có một điều đảm bảo là không được vượt quá giá trần quy định.
Trong thời gian tới, ngoài việc cấp thêm các slot cho các chuyến bay ban ngày.
Sẽ yêu cầu các hãng hàng không bố trí tăng cường khai thác các chuyến bay vào ban đêm nhằm giảm ùn tắc tại các cảng hàng không vào các khung giờ cao điểm.
Đại diện cảng hàng không quốc tế Nội Bài cũng cho biết, ước tính dịp cao điểm cuối năm và Tết Nguyên đán.
Ngày cao điểm nhất tại cảng này sẽ đạt khoảng 80.000 lượt khách và 450 lượt chuyến.
Tiếp theo xin mời quý vị và các bạn cùng điểm qua một số tin tức kinh tế xã hội nổi bật có trong 24 giờ qua.
Công an tp Hà Nội cho biết, cuối năm hoạt động giao thương hàng hóa diễn ra sôi động.
Các đối tượng thường lợi dụng thời điểm này để buôn bán vận chuyển hàng lậu, hàng không rõ nguồn gốc xuất xứ để trục lợi cá nhân.
Trước tình hình đó, lực lượng chức năng đã và đang triển khai đồng bộ các biện pháp đấu tranh, quyết liệt ngăn chặn.
Xử lý các vụ việc liên quan đến hàng hóa không rõ nguồn gốc nhằm bình ổn thị trường trong dịp cận kề Tết Nguyên đán hai nghìn hai mươi.
Còn hơn nửa tháng nữa mới đến Noel, nhưng những con phố chuyên kinh doanh đồ trang trí mùa Giáng sinh tại thành phố Hồ Chí Minh đã sôi động.
Không khí mua sắm tấp nập, rộn ràng.
So với năm ngoái, giá cả các mặt hàng năm nay đều tăng từ 10 đến 20%, có mặt hàng tăng lên 50%.
Hiện đã bắt đầu vào đợt cao điểm người dân và doanh nghiệp tìm đến đây mua sắm để trang hoàng nơi làm việc.
Khiến cho con phố tại thành phố Hồ Chí Minh luôn nhộn nhịp từ sáng đến tối.

Ủy ban nhân dân tỉnh Yên Bái.
Đề nghị Bộ Giao thông Vận tải và Cục Hàng không Việt Nam xem xét bổ sung cảng hàng không địa phương vào quy hoạch.
Với công suất dự kiến từ 0,8 đến 1 triệu hành khách một năm.
Cụ thể, cảng hàng không Yên Bái được đề xuất là sân bay cấp 4C theo mã tiêu chuẩn của Tổ chức Hàng không Dân dụng Quốc tế ICAO.
Và sân bay quân sự cấp 2.
Vị trí chức năng trong mạng cảng hàng không dân dụng toàn quốc là cảng hàng không nội địa.
Thưa quý vị, Qatar trở thành điểm du lịch nóng dịp cuối năm khi là nơi đăng cai sự kiện thể.
Thao lớn nhất hành tinh. Rất nhiều fan hâm mộ bóng đá đã tập trung tại đây hoặc các nước lân cận.
Để chờ xem những trận bóng của đội tuyển yêu thích.
Tại Việt Nam thì các tour du lịch xem World Cup dù đắt đỏ có giá lên đến hàng trăm triệu đồng.
Nhưng đã cháy hàng từ vài tháng trước.
Đây là những hình ảnh của đoàn khách đã đặt tour đi xem World Cup tại đơn vị lữ hành du lịch này.
Mỗi đoàn sẽ có 5 ngày trải nghiệm tour du lịch với một ngày xem World Cup.
Sau đó tham quan trải nghiệm tại đất nước Qatar và tiểu vương quốc Dubai.
Giá tour lên đến hơn 300 triệu đồng. Lịch trình ngắn ngày, mỗi đoàn chỉ nhận 10 khách.
Tuy vậy, tour xem World Cup này vẫn thu hút nhiều du khách hâm mộ bóng đá.
Và đã được đặt hết từ vài tháng trước. Vâng.